Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu Quốc hội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với vị lãnh tụ kính yêu.
Anh hùng giải phóng dân tộc, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Người đã hiến dâng cả đời mình vì độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Quốc hội tiến hành phiên họp trù bị cho kỳ họp thứ 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, đoàn lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dẫn đầu đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố.
Với lòng biết ơn vô hạn, niềm tự hào vinh dự là thành phố mang tên Bác Hồ kính yêu.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tp Hcm đang ra sức phấn đấu, xây dựng thành phố ngày càng văn minh.
Hiện đại, nghĩa tình, xứng đáng là thành phố anh hùng.
Sáng 19 tháng 5 trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Đảng bộ tại Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại sứ Vũ Quang Minh, đảng viên các tri bộ trực thuộc, đại diện Hội Khmer Việt Nam.
Doanh nghiệp và lưu sinh viên Việt Nam tại Campuchia đã thành kính dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, người chiến sĩ lỗi lạc của phong trào công nhân và phong trào cộng sản quốc tế.
Trước đó, chiều ngày 18 tháng 5 tại Phnom Penh, Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia.
Cũng trang trọng tổ chức kỷ niệm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bác Hồ có một tình cảm thật đặc biệt trong lòng người dân Lào.
Và ở Lào có một gia đình có rất nhiều kỷ niệm gắn bó với bác, đó là gia đình cố hoàng thân Suphanuvong.
Mỗi khi nói đến Bác Hồ, những người con của Hoàng thân Suphanuvong luôn dành những tình cảm trân trọng.
Coi bác như người cha thứ hai của mình, đặc biệt là người con trai thứ sáu.
Ông Vinethong Souphanouvong nhớ như in lần đầu tiên được gặp Bác Hồ vào năm 1951.
Tại chiến khu Việt Bắc khi theo cha, Hoàng thân Suphanuvong gặp Bác Hồ để trao đổi những vấn đề về nhiệm vụ cách mạng.
Bác là người đã đặt tên Việt cho tôi và coi tôi như con cháu trong nhà.
Tên tôi do Bác Hồ đặt cho đấy, tôi thật tự hào và vinh dự được Bác quan tâm.
Ngày nay tại thủ đô Viêng Chăn, căn nhà mà gia đình Hoàng thân Souphanouvong ở từ năm 1976 đến năm 1995.
Nay là nhà lưu niệm Chủ tịch Souphanouvong còn lưu giữ rất nhiều những hình ảnh về Bác Hồ.
Về cách mạng Việt Nam và về những hoạt động của Hoàng thân Souphanouvong thời kỳ được gặp Bác Hồ tại Việt Nam.
Đây là bức ảnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Su Vong tại Việt Bắc.
Những bức ảnh như này có rất nhiều trong ngôi nhà này.
Và ở đâu đó, bất cứ nơi nào ở trên đất nước Lào, những hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh đều thật gần gũi, thân thương với người dân Lào.
Xuân Sơn, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin từ nhà lưu niệm Chủ tịch Souphanouvong.
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhiều đảng và bạn bè quốc tế đã gửi điện chúc mừng đến Ban Chấp hành Trung ương Đảng ta.
Bày tỏ tình cảm sâu đậm về Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản và nhân dân Việt Nam.
Đối với sự nghiệp cách mạng Lào, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã luôn quan tâm theo dõi, chỉ đạo, lãnh đạo.
Dành sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu, to lớn, kịp thời cho nhân dân Lào trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Chống thực dân kiểu cũ và mới, góp phần làm cho cách mạng Lào từng bước giành thắng lợi.
Trong ngọn lửa phong trào cách mạng cam go, ác liệt, đầy hy sinh to lớn của nhân dân hai nước Lào Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cùng với Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hẳn và Chủ tịch Su Phan Nu Vông xây dựng mối quan hệ đoàn kết Lào Việt Nam.
Trở thành khối sức mạnh đại đoàn kết không bao giờ phai của nhân dân hai nước để chiến thắng giặc ngoại xâm.
Tình đoàn kết đặc biệt đó đã trở thành mối quan hệ trong sáng, thủy chung và hiếm có trong quan hệ quốc tế.
Trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc, là quy luật tồn tại và phát triển của hai nước.
Là một trong những nhân tố quyết định thắng lợi cách mạng của mỗi nước.
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chúng ta càng thấm thía công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và lời dạy bất hủ của người, thương nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua.
Việt Lào hai nước chúng ta, tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long.
Lời dạy đó sẽ mãi mãi khắc ghi trong tâm trí của Đảng.
Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào, Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào khẳng định sẽ cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em.
Giữ gìn mối quan hệ đặc biệt này đời đời bền vững.
Bày tỏ tình cảm chân thành tới Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lãnh đạo cuộc đấu tranh đoàn kết vì độc lập và thắng lợi của nhân dân Việt Nam.
Điện mừng của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba nhấn mạnh.
Chủ tịch Fidel Castro Ruz và Chủ tịch Hồ Chí Minh, hai lãnh tụ lịch sử của hai dân tộc đã dày công vun đắp cho.
Tình hữu nghị gắn bó keo sơn Việt Nam và Cuba.
Mối quan hệ này được tôi luyện trong lò lửa đấu tranh, tiếp tục là tấm gương cho thế giới.
Trong thời điểm mà nhân loại rất cần sự đoàn kết và hợp tác để cứu giúp các nạn nhân do đại dịch gây ra.
Nhân dịp này, Đảng Cộng sản Cuba tái khẳng định quyết tâm của Đảng Cộng sản Cuba.
Trong việc tiếp tục củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tin tưởng nền tảng của những lời dạy và di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục dẫn đường chỉ lối cho nhân dân và các thế hệ tương lai của Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng Tổ quốc xã hội chủ nghĩa 10 lần to đẹp hơn.
Đã hơn 30 năm qua, bà Nguyễn Thị Nguyệt, hội viên Hội Cựu chiến binh phường Cô Giang.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã sưu tầm nhiều hình ảnh và tư liệu.
Về Bác Hồ. Trực tiếp hai lần được gặp Bác Hồ, người nữ cựu chiến binh ấy.
Đã có một bộ sưu tập phong phú về Bác và bà cũng vận động mọi người.
Tích cực hưởng ứng cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bà Nguyễn Thị Nguyệt xuất thân từ gia đình có truyền thống cách mạng.
Năm 12 tuổi, bà xa gia đình tham gia kháng chiến.
Đến năm 1955, bà cùng anh chị tập kết ra Bắc và học tại trường.
Học sinh miền Nam ở Hải Phòng. Trong thời gian này, bà Nguyệt đã may mắn được gặp Bác Hồ.
Thì nguyên tắc là mời hết học sinh ra sân để đón phái đoàn trung ương.
Thế thôi. Thì tôi là thanh niên cờ đỏ, cho nên lúc đó tôi ra gác cổng.
Thì tôi thấy xe thứ nhất vô là ông Hoàng Hữu Nhân, là bí thư thành ủy.
Cái xe thứ hai thấy Bác Hồ cái tôi đóng sầm cửa rồi.
Tôi chạy theo, tôi mở cửa ra, bác bước xuống.
Thì tôi ôm chầm lấy bác và khóc.
Thế dắt bác đi vô ban giám hiệu để ban giám hiệu mời ra cái bục nè.
Bác ra đứng đây một đống kẹo.
Rồi sau khi đất nước thống nhất, bà Nguyệt trở về miền Nam.
Nhưng trong lòng luôn nhớ về hình ảnh của bác.
Chính điều này đã thôi thúc bà bắt tay sưu tập những hình ảnh.
Thông tin về Bác để học tập, noi theo gương người.
Căn nhà nhỏ trong con hẻm trên đường Nguyễn Khắc Nhu.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi bà Nguyệt lưu giữ những bức ảnh, sách, tư liệu về cuộc đời của Bác Hồ.
Hơn 40 năm qua, bà Nguyệt đã sưu tầm khoảng 400 cuốn sách.
Cùng hơn 3 tấm ảnh về Bác Hồ.
Nhưng mà khi cháu được cái quà cháu ngoan Bác Hồ về là cháu mừng lắm.
Bà ơi, cháu được cháu ngoan Bác Hồ, hỏi Bác Hồ là ai?
Bác Hồ là pho tượng.
Cái đứa trẻ nó nhìn thấy pho tượng.
thì tôi có một cái tên là bác hồ
Suy nghĩ để cho thế hệ trẻ biết Bác Hồ là ai.
Thì phải đi tìm sưu tầm ảnh.
Tất cả thư viện của thành phố cũng như là bảo tàng.
Và các nhà sách của thành phố Hồ Chí Minh là tôi đến hết.
Cứ đạp xe đạp đến nơi tìm sách.
Từ những mẫu chuyện về bác, bà Nguyệt hiểu được trách nhiệm của người đi trước.
Cần chăm lo và giáo dục tốt.
Minh 1.800 tấm ảnh tư liệu về Bác Hồ. Số ảnh còn lại.
Cái hình tượng của các cái kỷ niệm mà của Bác để lại.
Qua đó thì chúng tôi thấy rằng là cần phải lao động, học tập và sống như thế nào.
Để mà chúng ta xứng đáng hơn với là một người con, một người cháu của Bác Hồ.
Về đây thì chứng kiến cái cuộc sống của Bác rất là giản dị và đơn sơ.
Em cảm thấy rất là xúc động.
Và Bác là một người mà kể cả trong cuộc sống đời thường chúng ta cũng xứng đáng để học hỏi.
Bởi vì tất cả những phẩm chất của Bác từ cuộc sống giản dị và đời thường.
Và tất cả mọi cái khung cảnh ở đây thì đều rất là thân thuộc.
Về với khu di tích Kim Liên, du khách sẽ được ngắm nhìn những hiện vật gắn liền với tuổi thơ Bác Hồ.
Một nơi bình dị đã sinh ra một nhân cách lớn, một vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc.
Quê Bác tháng 5 trở thành điểm đến quen thuộc của mỗi người con trên mọi miền Tổ quốc.
Nơi hội tụ tình cảm của đồng bào chiến sĩ cả nước và bạn bè khắp năm châu. Tối nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại cuộc họp.
Hy sinh lợi ích kinh tế trong ngắn hạn để bảo vệ sức khỏe, sự an toàn của người dân. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hơn bao giờ hết, các nước cần tăng cường đoàn kết quốc tế.
Huy động các nguồn lực ứng phó hiệu quả với đại dịch.
Thủ tướng cho biết là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam chủ trì và tham gia nhiều cuộc thảo luận.
Nỗ lực tìm kiếm nói chung, có những sáng kiến thúc đẩy hành động chung trong phòng chống dịch.
Hỗ trợ người dân phục hồi nền kinh tế giai đoạn hậu COVID-19.
Sáng nay ngày 19 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Công bố chỉ số cải cách hành chính và chỉ số hài lòng năm 2019.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2019 của các bộ, cơ quan ngang bộ cho thấy.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam dẫn đầu về chỉ số này.
Bộ Giao thông Vận tải là bộ có chỉ số cải cách hành chính thấp nhất với giá trị là 80,5.
Đối với cấp tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Quảng Ninh là tỉnh đứng đầu bảng xếp hạng.
Xếp cuối bảng là tỉnh Bến Tre.
Về chỉ số hài lòng trong năm qua, tỷ lệ người dân.
Tổ chức hài lòng về sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước nói chung đạt 84,4.
Tăng nhẹ so với năm trước đó.
Trong chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội.
Về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Nhất là trong thời gian phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã chủ trì hội nghị sơ kết 4 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Biểu dương khen thưởng các tổ chức đảng, đảng viên tiêu biểu giai đoạn 5 năm 2015-2019.
Mục tiêu trong thời gian tới của toàn Đảng bộ là xây dựng và phát triển thủ đô Hà Nội.
Xứng đáng với vai trò là trung tâm chính trị, hành chính quốc gia.
Trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế.
Một động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Có kinh tế xã hội phát triển toàn diện.
Đóng góp ngày càng quan trọng vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, đã có 90 đảng viên trẻ và 11 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu được tuyên dương.
Là những thanh niên ưu tú, có những thành tích chiến công xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong học tập và trong công tác đoàn.
Có hành động nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, được các cấp chính quyền và nhân dân biểu dương khen ngợi.
Lễ tuyên dương các gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu hàng năm đã tạo nguồn động viên tinh thần.
Để đoàn viên thanh niên phấn đấu vươn lên, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an thủ đô, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Ngày 19 tháng 5, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Long An về việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy cần tiếp tục quán triệt.
Tổ chức thực hiện tốt chỉ thị số 35, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cán bộ.
Đảng viên, nhân dân về ý nghĩa tầm quan trọng của Đại hội Đảng các cấp, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Kịp thời phát hiện, giải quyết những vấn đề phát sinh trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội.
Cấp ủy các cấp cần chủ động phòng ngừa, đấu tranh, không để bị chi phối bởi những thông tin xấu.
Độc, gây mất đoàn kết nội bộ, nhất là thông tin liên quan đến nhân sự đại hội.
Tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực trong công tác cán bộ và phải xử lý nghiêm những trường hợp chạy chức.
Chạy quyền, vận động phiếu bầu, không để vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn cán bộ.
Trong 2 ngày vừa qua, Đảng bộ Quân sự tỉnh Hà Giang long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là đại hội đại biểu được Quân khu 2 chọn làm điểm để đánh giá rút kinh nghiệm.
Và được truyền hình trực tuyến đến Bộ Chỉ huy quân sự 8 tỉnh trực thuộc quân khu và điểm cầu 11 huyện, thành phố trong tỉnh Hà Giang.
Đại hội đã thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Giang lần thứ 17.
Đại hội Đảng bộ Quân khu 2 lần thứ 9, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tỉnh Hà Giang là địa phương có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh, vì vậy việc xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Sẽ góp phần đưa lực lượng vũ trang tỉnh bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nơi phên dậu của Tổ quốc.
Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Quân sự tỉnh khóa 12 và bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 5, nắng nóng sẽ mở rộng trên cả ba miền Bắc Trung Nam.
Ngày 20 và 21 tháng 5, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn Bắc Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Ở các tỉnh Trung Bộ có nắng nóng gai gắt với nền nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi đặc biệt gai gắt từ 40 đến 41 độ.
Nắng nóng diện rộng ở Bắc Bộ chấm dứt từ ngày 22 tháng 5.
Nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 5.
Từ ngày 20 đến 22 tháng 5, nắng nóng xảy ra ở các tỉnh Nam Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Từ ngày 23 tháng 5, nắng nóng có xu hướng suy giảm.
Giá lợn hơi tại khu vực phía Nam bất ngờ nhảy vọt sau nhiều ngày ổn định, đưa giá khu vực này lên ngưỡng phổ biến từ 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Tiền Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng ghi nhận mức tăng 3.000 đến 5.000 đồng một kg, đưa lên mốc 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Tại chợ đầu mối.
Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, miền Tây, miền Đông đều giao dịch quanh mức đỉnh 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Còn tại phía Bắc, sau nhiều ngày liên tiếp tăng giá, giá lợn hơi hôm nay tại miền Bắc ở mức đỉnh 98.000 đồng một kg, nhiều địa phương duy trì mức cao 95 đến 96.000 đồng một kg.
Dự báo còn tăng tiếp trong những ngày tới khi trong vùng xuất hiện nhiều địa phương tái nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Trước đợt tổng kiểm soát phương tiện cơ giới tham gia giao thông đường bộ, nhiều người dân đã đổ xô đi mua bảo hiểm xe dành cho xe máy.
Tuy nhiên do không nắm rõ quy định, không ít người chưa phân biệt được bảo hiểm bắt buộc và bảo hiểm tự nguyện.
Dọc tuyến xa lộ Hà Nội, đoạn qua cầu Sài Gòn, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh, không khó bắt gặp hàng chục điểm bày bán bảo hiểm xe máy với mức giá 10.000 đồng một năm.
Không cần bất kỳ giấy tờ nào liên quan đến xe máy.
Vẫn mua được bảo hiểm trong vài phút.
Nhiều người đi đường đã ghé mua.
Tuy nhiên không phải ai cũng phân biệt rõ.
Theo quy định khi kiểm tra xe máy, cảnh sát giao thông bắt buộc người điều khiển xuất trình bảo hiểm trách nhiệm dân sự, còn bảo hiểm tự nguyện không có cũng không bị phạt.
Do đó, người dân khi tham gia giao thông cần tìm hiểu rõ để chuẩn bị đầy đủ và đúng giấy tờ theo quy định.
Không tin mua bảo hiểm xe máy chưa được kiểm chứng, được bày bán tràn lan.
Sau kỳ nghỉ dài vì dịch Covid-19.
Các nhà trường, cơ sở giáo dục công lập và ngoài công lập cơ bản đã khôi phục lại mọi hoạt động bình thường.
Chương trình sữa học đường cũng tiếp tục được nối lại sau 3 tháng gián đoạn.
Khi tổ chức cho học sinh uống sữa học đường.
Các nhà trường phải tuân thủ quy định phòng chống dịch nghiêm ngặt theo hướng dẫn của ngành y tế và giáo dục đào tạo.
Theo đó, sữa học đường được nhà cung cấp Vinamilk sản xuất mới trong quý 1 năm 2020 và giao nhận cho các trường.
Nhân viên giao sữa mặc đồ bảo hộ, xe sữa được khử khuẩn liên tục.
Các cô giáo, học sinh trước khi uống sữa đều rửa tay sạch sẽ.
Vỏ hộp sữa sau khi uống được thu gom và xử lý đúng cách.
Bảo đảm cả khâu an toàn vệ sinh thực phẩm và an toàn phòng dịch.
Hà Nội hiện có hơn 1 triệu học sinh ở 4 trường mầm non.
Tiểu học công lập và ngoài công lập tham gia chương trình sữa học đường.
Cao nhất cả nước về số lượng và giá trị uống sữa.
Đến nay, cả nước cũng đã có trên 20 tỉnh thành phố triển khai chương trình sữa học đường.
Nhằm mục tiêu cải thiện dinh dưỡng, nâng cao tầm vóc cho trẻ em.
Thưa quý vị, trước thông tin truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí.
Phản ánh về thực trạng người dân và phụ huynh học sinh bất an.
Vì bồn dầu nằm ngay cạnh khu dân cư và trường học.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn giao thành phố Tuy Hòa.
Phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra làm rõ và hoàn thành việc xử lý trong tháng năm này.
Báo chí phản ánh đơn vị thi công công trình xây dựng đã đặt hai bồn chứa nhiên liệu.
Có dung tích lên đến 10.000 lít ngay cạnh trường mầm non và khu dân cư.
Thuộc phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ việc này không chỉ khiến phụ huynh, giáo viên của trường mầm non bất an.
Mà người dân sinh sống xung quanh cũng rất lo lắng vì mùi dầu nồng nặc.
Kèm theo nguy cơ cháy nổ cao bất cứ lúc nào, cần sớm được di rời và xử lý.
Liên quan đến vụ hàng trăm công nhân ở Đồng Nai bị giật hụi với tổng số tiền hàng tỷ đồng mà.
Dân đã phản ánh. Công an huyện Vĩnh Cửu cho biết chủ hụi là bà Võ Oanh Lệ Hằng.
Sinh năm 1980, ngụ tại tổ 8, ấp 5, xã Thạnh Phú, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Chiều 18 tháng 5, bà Hằng đã đến công an xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu trình diện.
Bước đầu tại cơ quan công an, bà Hằng cho biết, đầu năm 2020, bà Hằng đã lập và thu 60 dây hụi.
Với hàng trăm công nhân tham gia, số tiền quy định thu hàng tháng từ 1 đến 4 triệu đồng một công nhân.
đến thời điểm hiện tại số tiền đã lập và thu sáu mươi dây hội
Tiền hụi nợ công nhân là khoảng 2,6 tỷ đồng và không còn khả năng trả.
Dù đã bán nhiều tài sản và vay mượn người thân trong gia đình, hiện cơ quan công an đang tiếp tục.
Thống kê số công nhân bị giật hụi, đồng thời đề nghị ai là nạn nhân thì trình báo cơ quan công an để được xử lý.
Sáng ngày 19 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa mật phục.
Tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên và bắt quả tang 12 xe mô tô có hành vi vận chuyển 16.870 bao thuốc lá lậu.
Nhãn hiệu Jet, Hero, Scott nhập đang trên đường đi tiêu thụ, ước tính trị giá khoảng 220 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng bị bắt giữ khai tên Nguyễn Hữu Trí, sinh năm 1980, vận chuyển thuê thuốc lá lậu.
Cho một đối tượng lạ mặt về thành phố Cần Thơ với tiền công là 150.000 đồng một chuyến.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ toàn bộ tang vật, phương tiện và tiếp tục điều tra.